Ngày 16 tháng 8 tại tỉnh Hải Dương, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12 và biểu dương khen thưởng các điển hình tiên tiến.
Mươi năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hải Dương luôn ra sức thi đua phấn đấu vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Đạt được nhiều thành tựu to lớn trên mỗi chặng đường phát triển, từng bước hiện thực hóa những điều Bác căn dặn trong di chúc.
Từ một tỉnh nghèo thuần nông, Hải Dương đã trở thành tỉnh phát triển năng động theo hướng công nghiệp dịch vụ.
Phong trào xây dựng nông thôn mới đạt được nhiều kết quả đáng phấn khởi.
Đến nay bình quân đạt trên 18 tiêu chí một xã, cao hơn bình quân chung của cả nước.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, xây dựng hệ thống chính trị luôn được cấp ủy chính quyền các cấp coi trọng.
Sau 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Các mặt công tác của tỉnh Hải Dương đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Nhân dịp này, tỉnh Hải Dương đã trao bằng khen cho 50 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong học tập.
và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách hồ chí minh giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi